Đợt mưa lớn vừa qua đã làm cho nhiều tuyến kênh dẫn nước trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị sạt lở và xuống cấp nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến sản xuất của bà con nông dân ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Kênh thủy lợi Bào Nhung thuộc địa bàn xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Có nhiệm vụ tưới cho hơn 400.000 hectare lúa của ba xã và một thị trấn thuộc huyện Vĩnh Linh.
Trong đợt mưa lớn vừa qua đã làm vỡ hơn 200 mét kênh, làm cát trôi và lấp nhiều diện tích đồng ruộng ở xã Vĩnh Chấp.
Cùng chung tình trạng cát lấp đồng ruộng, tại khu vực xã Vĩnh Thái có một cống dẫn nước bị trôi và vỡ một đoạn đê giữ nước.
Làm cho cát tràn vào lấp hơn 30 hecta lúa và làm hư hại hàng chục hecta hoa màu của người dân. Mưa về là hai cái khe là chỉ lấp hết toàn bộ là cái diện tích lúa, ruộng làm ruộng với chỉ là cái môn ném là lấp xóa bằng hết.
Sau đợt mưa lớn vừa qua, tỉnh Quảng Trị có hơn 20 mét kênh mương bị sạt lở cuốn trôi.
Nặng nhất là khu vực Vĩnh Linh, có hơn 19 mét kênh mương, 150 mét kè bị sạt lở, có hai thân đập bị hư hỏng nặng.
Do hệ thống đê kè bị hư hỏng, nước cuốn lấp làm thiệt hại gần 100 hectare hoa màu.
Tập trung chỉ đạo các địa phương khẩn trương tổ chức vệ sinh đồng ruộng và là tu sửa hệ thống kênh mương.
Đặc biệt đối với diện tích ruộng bị cát bồi lấp, huy động lực lượng, đặc biệt của đoàn thanh niên, của lực lượng quân sự, công an.
Để về tham gia cùng với bà con là nạo vét và đồng ruộng.
tham mưu chủ yếu bác nhân huyền tích tư ngân chất chứa phòng của huyền để hỗ trợ cho các địa phương khắc phục các cơ sở hạ tưng

Các địa phương ở tỉnh Quảng Trị đang vào vụ đông xuân rất cần đến các giải pháp khắc phục kịp thời của các ngành chức năng để giúp bà con nông dân ổn định sản xuất trong vụ mùa đông xuân này cũng như vụ hè thu tới.